Thì chúng ta sẽ tung một quả lên một vòng như thế này. Rất đơn giản, bạn hướng dẫn mình được không? Ok, mình sẽ hướng dẫn bạn. Đây, một vòng. Ồ. Quý vị thấy đấy là không hề đơn giản một tí nào. Trông thì đơn giản thế thôi, nhưng mà ngay khi tung tôi đã thấy một sự cố nho nhỏ là đập vào mặt, nhưng mà không sao, tôi sẽ tập luyện tiếp để xem là mình có năng khiếu một chút nào trong công việc này không. Thực sự là rất là khó.
Và chỉ một vài phút tập luyện thôi.
Thì chắc là không thể nào mà có thể làm được như các bạn.
Bởi vì nhìn thì đơn giản thôi.
Nhưng mà khi sờ vào rồi mới thấy là.
Cần phải nhiều kỹ thuật và sự tập trung như thế nào.
Và một lần nữa xin cảm ơn Nhật ngày hôm nay đã chia sẻ cho mình rất là.
Rất là nhiều những cái câu chuyện thú vị.
Và đặc biệt là xin chúc bạn nhiều sức khỏe.
để tiếp tục công hiến những mạch diễn tuyệt vời cho tất cả hán giả
Những năm qua, xiếc Việt Nam đã thực sự.
Tạo được những ấn tượng sâu sắc và mạnh mẽ.
đối với khán giả trong và ngoài nước.
Các chương trình biểu diễn.
Không chỉ được diễn ra ở các tỉnh, thành phố.
Trên cả nước.
Mà đã vươn ra các quốc gia.
Có nền nghệ thuật xiếc phát triển trên thế giới.
Như Pháp, Tây Ban Nha, Hà Lan, Thụy Sĩ, Hungary.
Phục vụ hàng chục vạn khán giả quốc tế.
Tạo ra những sự kiện văn hóa.
Được khán giả đánh giá cao.
Bởi tính độc đáo.
Mang bản sắc riêng của dân tộc.
Đó chính là tâm huyết.
Sự cố gắng không ngừng nghỉ của các thế hệ nghệ sĩ xiếc Việt Nam. Cái quan trọng nhất một người diễn viên là khi.
của các thế hệ nghệ sĩ siếc việt nam
Xiếc Việt Nam, ai trong số chúng ta chắc chắn sẽ cùng chung một cảm xúc, đó là sự cảm phục, trân trọng ý chí, nghị lực và đam mê, khao khát chinh phục đỉnh cao của những người làm nghề mạo hiểm như xiếc. Tôi thực sự trân trọng và cảm phục tình yêu mà những người diễn viên dành cho cái nghề mà mình đã lựa chọn. Đối với họ, xiếc không chỉ là một.
theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt
Và đưa ngành xiếc Việt Nam ngày càng phát triển hơn nữa. Đến đây thì chương trình của chúng tôi cũng xin phép.